Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục gương mẫu đi đầu.
Trong triển khai cụ thể hóa các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Tích cực xây dựng thể chế, thực hiện có hiệu quả các chủ trương, giải pháp, đề án về công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân, bảo đảm vững chắc an ninh trật tự.
Chủ động phát hiện, ngăn ngừa, xử lý từ sớm ngay tại cơ sở, không để phát sinh điểm nóng về an ninh trật tự.
Tuyệt đối không để bị động bất ngờ về chiến lược, về an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Yêu cầu lực lượng công an nhân dân tiếp tục gương mẫu đi đầu trong xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Thúc đẩy tinh thần dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm, dám đổi mới sáng tạo.
Dám đương đầu với khó khăn thử thách và quyết liệt trong hành động vì lợi ích chung.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh, bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Dự và phát biểu tại hội nghị tổng kết công tác Đảng năm 2000.
Triển khai phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2024 trong Đảng bộ Công an Trung ương.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu các cấp ủy tiếp tục gương mẫu đi đầu trong thực hiện nghị quyết Trung ương 4.
Khóa 11, khóa 12 và kết luận số 21 của hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ, đảng viên suy thoái về chính trị, đạo đức, lối sống.
Phòng chống tiêu cực, trước hết ngay trong chính nội bộ Công an Nhân dân.
Quyết liệt đẩy nhanh tiến độ, thực hiện các mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp được xác định trong nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Chương trình hành động số 05 của Chính phủ và các đề án thành phần đã được phê duyệt.
Tích cực chuẩn bị Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 8.
Và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng.
Dự hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai chương trình công tác năm 2024 tại Cục Tổ chức Cán bộ.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị.
Cục Tổ chức Cán bộ tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm.
Trong đó làm tốt công tác phòng chống tự diễn biến tự chuyển hóa, phòng chống tham nhũng tiêu cực, đặc biệt là trong công tác cán bộ.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị Cục Tổ chức Cán bộ cần thống nhất cao về mặt nhận thức công tác cán bộ là công tác của Đảng.
Là công tác con người, xây dựng đội ngũ cán bộ là then chốt của then chốt.
Trong công tác xây dựng Đảng, đây là công việc khó khăn đòi hỏi thực hiện phải khách quan, đúng quy trình, quy định nhưng cũng hết sức thấu tình, đạt lý và nhân văn.
Tiếp tục tham mưu triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong tuần qua, các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an cũng đã dự hội nghị triển khai công tác năm 2024.
Tại các công an các đơn vị địa phương, trong đó tại Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh việc phải tiếp tục nâng cao chất lượng công tác lãnh đạo, chỉ đạo về kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong Công an Nhân dân theo hướng thường xuyên mở rộng, có trọng tâm trọng điểm, xây dựng Đảng bộ, cơ quan đoàn kết thống nhất.
Tại Cục Quản lý xuất nhập cảnh, Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu cục phải đảm bảo cao nhất sự hài lòng của người dân trong triển khai thủ tục xuất nhập cảnh.
Bảo đảm tiến độ, chất lượng các dự án trọng điểm, nâng cao chất lượng 40 dịch vụ công trực tuyến, bảo đảm cao nhất sự hài lòng của người dân, tiếp tục đẩy mạnh phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, phát hiện xử lý vi phạm pháp luật về xuất nhập cảnh từ cơ sở.

Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Công an tỉnh cần tập trung làm tốt công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Tổ chức đấu tranh chấn áp tội phạm theo tuyến, địa bàn, lĩnh vực trọng điểm, đặc biệt là tội phạm trên không gian mạng, chú trọng công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Quản lý chặt chẽ công tác đầu tư xây dựng, đấu thầu mua sắm, quản lý chất lượng công trình xây dựng, cấp phát trang thiết bị phục vụ chiến đấu.
Đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm năm 2024 được Thứ trưởng Lê Văn Tuyến nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết công tác hậu cần kỹ thuật Công an Nhân dân năm 2024.
Ưu tiên nguồn lực đầu tư xây dựng hoàn chỉnh hiện đại các dự án trọng điểm, tăng cường đầu tư cho công an cấp cơ sở.
Dự và phát biểu tại Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị lực lượng cảnh sát cơ động phải chủ động nắm chắc tình hình, dự báo từ sớm, từ xa, tham mưu đề xuất các biện pháp, kế hoạch về công tác vũ trang bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, nâng cao chất lượng công tác, đảm bảo khả năng sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống. Thưa quý vị.
Đề án 06 là một trong những điểm sáng của chuyển đổi số ở nước ta.
Trong 2 năm qua. Đây là nhấn mạnh của Thủ tướng Phạm Minh Chính, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về chuyển đổi số tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá tình hình 2 năm triển khai thực hiện đề án 06 về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Cùng nhìn lại những kết quả nổi bật của việc triển khai đề án 06, biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể trong tiểu mục Đề án 06 vì lợi ích.
Người dân doanh nghiệp ngày hôm nay. Xin mời quý vị khán giả cùng theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, đề án 06 sau 2 năm triển khai đi sâu vào thực tiễn đã mang đến nhiều sự đổi thay và nhận được sự ủng hộ trên cơ sở phục vụ doanh nghiệp, người dân theo hướng hiện đại, tiện ích hơn.
Một nửa chặng đường đã đi qua.
Đề án 06 đã đạt được những giá trị cơ bản.
Theo đó, hiện có trên 13,7 triệu người dân, chiếm 13% dân số Việt Nam được hưởng dịch vụ công trực tuyến, tiết kiệm chi phí đi lại 7.276 tỷ đồng với 21,7 triệu hồ sơ trực tuyến.
Gần 22 triệu lượt công dân được thụ hưởng đối với 38 trên 53 dịch vụ công trực tuyến từ đề án.
Điển hình như các dịch vụ công, thông báo lưu trú đạt tỷ lệ 98.
điển hình như các dịch vụ công thông báo lưu trú đạt tỷ lệ chín mươi tám tám mươi bảy
Triệu tài khoản sử dụng tiện ích VNeID, 2,8 triệu công dân có chữ ký số, tiết kiệm chi phí cho công dân 50.000 đồng một giao dịch. Triển khai chi trả không dùng tiền mặt đối với các đối tượng an sinh xã hội đạt tỷ lệ trên 36%. Triển khai hai dịch vụ công liên thông khai sinh, dịch vụ công liên thông khai tử trên toàn quốc từ ngày 10 tháng 7 năm.
Đã cắt giảm thời gian thực hiện thủ tục trung bình từ 20 ngày xuống chỉ còn 4 đến 5 ngày, tiết kiệm được trên 119 tỷ đồng.
Đó là những tiện ích mà người dân đã được thụ hưởng, vậy doanh nghiệp thì đã được gì?
Theo thống kê, hiện có 190.000 trên tổng số 860.000 doanh nghiệp sử dụng tài khoản trên cổng dịch vụ công quốc gia, chiếm tỷ lệ 22.
Gần 420.000 hồ sơ dịch vụ công trực tuyến được thực hiện, tiết kiệm 58 tỷ đồng cho doanh nghiệp.
Triệu dữ liệu tài khoản ngân hàng đã được làm sạch, xác thực 98 triệu thuê bao.
8 triệu dữ liệu mã số thuế được làm sạch trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Do vậy, các doanh nghiệp giảm rủi ro.
Thông tin sai lệch, giảm tỷ lệ đối tượng lợi dụng vi phạm pháp luật.
Gần 28.000 cơ sở lưu trú đã triển khai phần mềm thông báo lưu trú, ứng dụng dữ liệu dân cư, không phải đến cơ quan công an khai báo.
Trên 14.200 công dân sử dụng.
Việc triển khai đề án 06 cũng đã góp phần thúc đẩy việc xây dựng chính phủ số.
Theo đó, 100% dữ liệu của công dân được chính phủ quản lý lưu trữ, cập nhật thường xuyên từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cập số định danh cá nhân, thẻ căn cước công dân gắn chip trong độ tuổi cho công dân.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, tài khoản định danh điện tử đã tích hợp trên 2,2 triệu dữ liệu đăng ký phương tiện.
Trên 10,2 triệu giấy phép lái xe, gần 150.000 dữ liệu bảo hiểm xã hội và gần 16,8 triệu dữ liệu bảo hiểm y tế trên tài khoản định danh điện tử.
Giúp người dân có thể sử dụng khi đầy đủ pháp lý và không phải đem theo nhiều loại giấy tờ.
Thực hiện xác thực 1,3 tỷ yêu cầu tra cứu.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, giúp tiết kiệm trên 500 tỷ đồng cho các bộ, ngành, địa phương.
Triển khai 38 trên 53 dịch vụ công thiết yếu, tiết kiệm chi phí sao in, đi lại, kiểm tra, xác minh dữ liệu.
Số tiền tiết kiệm cho ngân sách nhà nước là 2.505 tỷ đồng một năm.
Khám chữa bệnh bằng thẻ căn cước công dân thay thế bảo hiểm y tế, tiết kiệm tiền in thẻ bảo hiểm y tế 24,7 tỷ đồng.
Trên 2 triệu thí sinh đăng ký dự thi tốt nghiệp trực tuyến.
Giúp giảm giấy tờ, rút ngắn thời gian xét tuyển. Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ đã xác định đề án 06 là đột phá của đột phá chiến lược. Có gì là đột phá của chương trình chuyển đổi số quốc gia. Chúng ta triển khai thành công đề án 06 có nghĩa là những nền tảng cơ bản, những cái trụ cột cốt lõi của chính phủ số sẽ được triển khai thành công. Khi đánh giá về cái dữ liệu dân cư ấy, thì ngành công an, Bộ Công an và ngành công an.
Trong những năm qua thì đã quyết liệt chỉ đạo và chúng ta đã thực hiện xây dựng thành công với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Các cái hệ thống thông tin riêng lẻ của các cái sở ngành, của các cái địa phương thì cũng sẽ được cập nhật thường xuyên theo cái thời gian thực.
Và cũng sẽ định hướng xây dựng các cái dịch vụ công của cái đô thị thông minh.
Lấy cái sự hài lòng của cá nhân tổ chức làm cái thước.
Đo giá trị trong cái quá trình phát triển.
Vâng, thưa quý vị, tuy đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Tuy nhiên, việc triển khai thực hiện đề án 06 vẫn còn một số hạn chế, khó khăn nhất định.
Như là việc xây dựng, hoàn thiện môi trường pháp lý còn chậm.
Năm 2023, tỷ lệ dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia tại bộ ngành mới chỉ đạt 31.
Trong khi chỉ tiêu giao là 40.
Nhiều thủ tục hành chính chưa được cắt giảm.
Nền tảng hạ tầng số của nhiều bộ ngành địa phương còn thiếu đồng bộ.
Đầu tư, chưa chú trọng bảo đảm an ninh an toàn thông tin và một số khó khăn khác.
Chính vì vậy, tại hội nghị trực tuyến toàn quốc đánh giá 2 năm triển khai đề án 06.
Thủ tướng Phạm Minh Chính đã nhấn mạnh.
Năm 2024 đối với 18 nhiệm vụ chung và 52 nhiệm vụ cụ thể cần phải hoàn thành của đề án 06.
Sẽ khó hơn, phức tạp hơn, nhưng càng khó càng phải quyết tâm.
Khó mấy cũng phải làm, vướng mắc thì tháo gỡ, thách thức phải vượt qua.
Theo đó, Thủ tướng đồng ý lựa chọn chủ đề của năm 2024 là hoàn thiện thể chế.
Hạ tầng, số hóa dữ liệu, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Đẩy mạnh triển khai đề án 06, phục vụ hiệu quả người dân và doanh nghiệp.
Các bộ ngành địa phương khẩn trương xây dựng lộ trình chi tiết.
Để hoàn thành 9 nhóm chỉ tiêu cơ bản về giải quyết thủ tục hành chính.
Nâng cao cái hiệu quả thực hiện cái dịch vụ công trực tuyến.
Văn phòng Chính phủ là phải tiên phong trong cái này.
Chứ hướng dẫn các bộ các ngành rồi chủ trì phối hợp với Bộ Công an.
Rồi chủ trì phối hợp với Bộ Kế hoạch Đầu tư hướng dẫn các bộ ngành địa phương.
Tích hợp kết nối các cơ sở dữ liệu lại.
Và giao 9 bộ cơ quan sớm cung cấp 15 trên 53 cái dịch vụ công thiết yếu còn lại.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia, bảo đảm cắt giảm tối đa các cái giấy tờ.
Thủ tướng cũng đề nghị tập trung vào phương án xây dựng, triển khai.
Tổ chức bộ máy của Trung tâm Dữ liệu.
Quốc gia, đẩy mạnh việc cung cấp các tiện ích cho người dân.
Quản lý xã hội trên ứng dụng VNEID, ngân hàng chính sách xã hội.
Phối hợp với Bộ Công an nghiên cứu xây dựng tài khoản an sinh xã hội.
Để mỗi người dân Việt Nam có tài khoản an sinh xã hội trên ứng dụng VNeID.
Từ thực tiễn triển khai đề án 06 trong 2 năm qua.
Việc hoàn thiện dữ liệu và hạ tầng công nghệ.
Hai yếu tố then chốt đã từng bước được hình thành.
Trong đó, Bộ Công an đã tiếp tục phát huy vai trò tiên phong.
Gương mẫu trong triển khai đề án 06.
Trên cơ sở đó, năm 2024, Bộ Công an tiếp tục phối hợp với các bộ.
Ngành địa phương đẩy mạnh nghiên cứu ứng dụng dữ liệu dân cư.
Định danh điện tử để phục vụ nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Phát triển kinh tế xã hội.
Cần tập trung chỉ đạo đẩy mạnh hơn nữa công tác số hóa các giấy tờ quan trọng.
Liên quan trực tiếp đến đời sống người dân.
Gắn với điều chỉnh các quy trình nghiệp vụ để ứng dụng dữ liệu điện tử.
Đơn giản hóa các thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân và doanh nghiệp.
Chúng tôi kiến nghị là đẩy nhanh hơn nữa việc tạo lập dữ liệu, kết nối chia sẻ dữ liệu vô cùng quan trọng.
Đề án 06 đã đi được nửa chặng đường, hướng tới những mục tiêu hoàn thành trong năm 2025.
Điều đó đồng nghĩa với việc năm 2024 sẽ là năm tăng tốc, bứt phá để về đích.
Mở ra nhiều cơ hội để thúc đẩy xây dựng chính phủ số, kinh tế số, xã hội số trong thời gian tới.
Chuyển đổi số là xu thế tất yếu, là đòi hỏi khách quan và được xác định là nhiệm vụ chính trị quan trọng của Đảng, Nhà nước.
Đồng thời là công việc mới, khó, nhạy cảm.
Việc triển khai đề án 06 trong năm 2024 sẽ tiếp tục là một hành trình nhiều gian nan.
Nhưng kết quả chắc chắn sẽ là những trái ngọt làm lợi cho người dân và doanh nghiệp, tất cả vì nhân dân phục vụ.
Từ thực tiễn triển khai trong 2 năm qua với những bài học kinh nghiệm là cơ sở để chúng ta tin tưởng rằng.
trong năm hai nghìn hai mươi sáu
2024, đề án 06 sẽ tiếp tục tạo sự chuyển biến mạnh mẽ, chinh phục những mục tiêu cao hơn và xa hơn.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được tạm dừng.
Kính chúc quý vị khán giả năm 2024 thật nhiều niềm vui, hạnh phúc và hãy luôn cùng ủng hộ, đồng hành.
Theo dõi chương trình Đề án 06 vì lợi ích của người dân và doanh nghiệp trên truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, hôm nay, ngày cuối cùng của năm 2023, rất nhiều sự kiện chào đón năm mới được tổ chức.
Trên khắp cả nước.
Tại Hà Nội, khác với mọi năm, năm nay Ủy ban nhân dân thành phố sẽ tập trung tổ chức chương trình đếm ngược.
Tại quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
Để đảm bảo tối đa an ninh an toàn tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm, lực lượng công an đã nỗ lực lên kế hoạch.
Phối hợp với các lực lượng khác để giúp người dân có một chương trình chào năm mới an toàn và nhiều niềm vui.
Ngay từ sáng sớm, lực lượng công an thành phố Hà Nội đã chuẩn bị kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực diễn ra chương trình chào năm mới 2024.
Năm nay, thủ đô sẽ chỉ tổ chức đếm ngược tại một địa điểm.
Vì vậy lượng người dân và du khách sẽ tập trung rất đông.
Chính vì thế, công tác đảm bảo an ninh trật tự phải được tổ chức chặt chẽ.
Do có một sân khấu cao đao, do vậy BV01 của Công an thành phố cùng với các phòng nghiệp vụ của Công an thành phố.
Phối hợp với công an quận.

Và riêng công an quận thì hôm nay cũng triển khai một cái phương án tổng thể, cụ thể, chi tiết đối với địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Do vậy chúng tôi đã dồn toàn bộ cán bộ chiến sĩ, các lực lượng đã chuẩn bị rất kỹ về công tác tuyên truyền.
Về công tác đảm bảo trật tự giao thông, trật tự đô thị, đảm bảo an ninh làm sao cho tốt nhất.
Để nhân dân về đón.
Chào năm mới được vui vẻ, hạnh phúc và an toàn.
Để công tác đảm bảo an ninh trật tự diễn ra thông suốt, tránh bị động, Công an thành phố Hà Nội đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ.
Ứng trực tại tất cả các địa điểm trong và ngoài khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Đồng thời có những phương án để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn người dân khi cần thiết.
Khả năng năm nay sẽ cao hơn, đông hơn năm trước.
Bọn mình đã làm đây 10 năm rồi nên là cũng quá quen với những sự kiện kiểu như này.
Nên là cũng không gì bất ngờ cả.
Anh em đều ứng trực 100% quân số, kể cả các chỉ huy lẫn cán bộ chiến sĩ.
Mình phối hợp ở bên phòng cháy chữa cháy ở đội giao thông trật tự để phân luồng.
Không gây ách tắc giao thông để dọn đường cho xe cứu thương, xe cứu hỏa vào đáp ứng công việc khi cần thiết.
Để sơ cứu kịp thời những người bị nạn trong quá trình diễn ra countdown.
Dự kiến khoảng hơn 100.000 người dân và du khách sẽ đến phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Trong đêm 31 tháng 12 và rạng sáng ngày 1 tháng 1.
Với tinh thần quyết tâm cao nhất, 660 cán bộ chiến sĩ công an của thủ đô.
Đã phối hợp hiệp đồng với lực lượng quân đội, y tế chuẩn bị sẵn sàng để phục vụ người dân.
Với mong muốn tất cả sẽ có một đêm chào đón năm mới diễn ra an toàn và trọn vẹn.
Vâng, chỉ còn chưa đầy 2 giờ nữa là đến thời khắc chào đón Tết Dương lịch năm 2024.
Tại thành phố Hồ Chí Minh thì hàng trăm nghìn lượt.
Người dân và du khách nước ngoài đổ về các khu vực được lựa chọn làm điểm bắn pháo hoa.
Công an tp Hồ Chí Minh đã triển khai lực lượng đảm bảo an toàn cho người dân vui chơi đón chào năm mới.
Dịp Tết Dương lịch năm nay 2024, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắn pháo hoa tầm cao.
Tại khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn, phường Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Và một điểm bắn pháo hoa tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, phường 3, quận 11.
Ngoài việc tổ chức bảo vệ ở tất cả các địa điểm.
Chơi trên địa bàn, Công an tp Hcm đã triển khai hàng ngàn cán bộ, chiến sĩ.
Làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh, trật tự tại khu vực đầu đường hầm vượt sông Sài Gòn.
Và đến chân cầu Ba Son, nơi sẽ diễn ra lễ hội đếm ngược, countdown.
Và bắn pháo hoa chào đón Tết Dương lịch năm 2024.
Thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát của công an thành phố cũng như là của trung đoàn cảnh sát cơ động.
Lực lượng cảnh sát cơ động được huy động lực lượng tuần tra kiểm soát, bảo vệ an ninh.
Trật tự các mục tiêu trọng điểm trên địa bàn thành phố.
Sắp tới cái giờ giao thừa để đón năm mới 2024 thì lực lượng cảnh sát cơ động của tôi thì thường xuyên là ứng trực.
Thường trực quân số 24/24 để đảm bảo được cho người dân vui chơi trong cái Tết trước, trong và sau Tết dương lịch.
Dòng người dân và du khách nước ngoài đổ về phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Để tham gia các hoạt động nghệ thuật chào đón năm mới.
Tuy đông đúc nhưng mọi hoạt động diễn ra trong bầu không khí an toàn, vui tươi và hạnh phúc.
Tôi là người dân ở thành phố Hồ Chí Minh, hàng năm là tôi đều đến đây để xem bắn pháo hoa nghệ thuật đón chào năm mới. Thì.
Xung quanh của tôi rất là đông người.
Bên cạnh đó là tôi cũng thấy là các anh cảnh sát cơ động, các anh cảnh sát giao thông, công an phường.
Tuần tra đảm bảo an ninh trật tự ở đây thì bản thân cũng rất là an tâm, an toàn, vui chơi.
Đón chào năm mới.
Trải nghiệm rất tuyệt vời. Đây là lần đầu tiên tôi đến thành phố Hồ Chí Minh, một thành phố rất xinh đẹp, thân thiện.
Những đứa con của tôi tận hưởng nhiều điều thú vị. Đây thực sự là một trải nghiệm trong đời tuyệt vời nhất mà tôi có.
Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu các cấp lãnh đạo đảm bảo an ninh trật tự và an toàn giao thông cho người dân thưởng thức pháo hoa.
Công an địa phương đã thực hiện biện pháp đảm bảo an toàn xung quanh khu vực bắn pháo hoa.
sự gia thông phận tải cũng đã phát triển
Cũng đã phân luồng đường và đảm bảo không có phương tiện lưu thông gần khu vực bắn pháo hoa để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.